Tin vui liên quan đến thị trường nông sản ở nước ta, tại Bắc Giang, vụ vải thiều năm nay đạt mức giá cao ngay chính vụ.
Đạt ngưỡng 65 đồng một kg, tỉnh Bắc Giang tiêu thụ gần 40 tấn.
Còn tại Bình Thuận, người trồng thanh long đang được mùa, được giá, giá thanh long cũng đang ở mức kỷ lục.
Tin từ Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang, tổng sản lượng tiêu thụ vải thiều ước đạt 37.260 tấn.
Tổng giá trị ước đạt 1.310 tỷ đồng, trong đó doanh thu từ dịch vụ đi kèm ước đạt 428 tỷ đồng.
Dịch vụ hỗ trợ ước đạt 1.738 tỷ đồng. Giá vải tại huyện Lục Ngạn vẫn giữ ở mức ổn định, dao động.
Từ 40.000 đến 60.000 đồng một kg. Thị trường tiêu thụ chủ yếu là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng.
Chỉ riêng tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, mỗi ngày có khoảng gần 2.000 tấn được tiêu thụ.
Trong khi đó, thị trường xuất khẩu chủ yếu vẫn là Trung Quốc theo đường chính ngạch.
Tại tỉnh Bình Thuận, người trồng thanh long cũng đang được mùa được giá. Bình thường giá thanh long thu mua từ 8.000 đến 14.000 đồng một kg.
Người trồng đã có lãi, thì với giá thu mua hiện nay là 28 30 nghìn đồng một kg, người trồng có thêm lợi nhuận.
Năm nay tỉnh Bình Thuận có khoảng 30.000 hectare trồng cây thanh long với sản lượng ước tính cho thu hoạch khoảng 500.000 tấn.
Với sản lượng như năm nay, ngoài thị trường Trung Quốc, quả thanh long của Bình Thuận có thể đáp ứng cho nhiều thị trường xuất khẩu khác.